Trong phiên thảo luận chiều nay, Quốc hội đã nghe Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch trình bày tờ trình về dự án luật Cảnh sát biển Việt Nam.
Và chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội đã trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật Cảnh sát biển Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Quốc phòng An ninh, nhất trí về sự cần thiết ban hành luật Cảnh sát biển Việt Nam.
Như đã nêu trong tờ trình của Chính phủ nhằm hoàn thiện pháp luật về cảnh sát biển Việt Nam.
Góp phần khắc phục những vướng mắc bất cập trong tổ chức thực hiện pháp lệnh lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Tuy nhiên, một số ý kiến cho rằng quy định Cảnh sát biển Việt Nam là lực lượng chủ trì thực thi pháp luật trên biển.
Tại khoản 1 điều 4 là chưa phù hợp, dễ dẫn đến sự chồng chéo về chức năng, nhiệm vụ với các lực lượng chuyên trách khác hoạt động trên biển.
Ủy ban Quốc phòng An ninh cho rằng mỗi lực lượng chuyên trách hoạt động trên biển.
Đều thực hiện chức năng nhiệm vụ theo quy định của pháp luật.
Đề nghị ban soạn thảo nghiên cứu xác định rõ vị trí, chức năng, nhiệm vụ của cảnh sát biển.
Sao cho phù hợp với tính chất hoạt động của lực lượng và chủ trương của Đảng.